Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay thứ Bảy ngày 9 tháng 12, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng kiểm tra tiến độ thi công đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.

Ngày 8 tháng 12, tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà, Chủ tịch Ủy ban sông Mekong Việt Nam đã chủ trì hội nghị đánh giá nhiệm vụ năm 2017 của Ủy ban. Tham dự hội nghị còn có đại diện các bộ ngành trung ương, lãnh đạo Ủy ban nhân dân 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và 4 tỉnh Tây Nguyên. Theo Bộ trưởng Trần Hồng Hà, việc khai thác sử dụng nước thượng nguồn sông Mekong thiếu bền vững.
Vì lợi ích cục bộ của từng quốc gia đang gây ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Kéo theo các hệ lụy tiêu cực biến đổi khí hậu.
Ủy ban sông Mekong Việt Nam có vai trò rất quan trọng trong việc phân tích, đánh giá tình hình khai thác, sử dụng dòng Mekong.
Qua đó tham mưu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam thực hiện tốt công tác phối hợp quốc tế.
Đề ra giải pháp cùng các quốc gia thượng nguồn sử dụng bền vững dòng Mekong, hài hòa lợi ích của các nước trong khu vực. Tại hội nghị, các đại biểu thống nhất cao.
Với đề án kiện toàn Ủy ban sông Mekong Việt Nam, bao gồm phương án hợp nhất với Ủy ban sông Cửu Long.
Đề xuất một phó thủ tướng chính phủ đảm nhận vai trò chủ tịch và Ủy ban sông Mekong Việt Nam để tăng hiệu quả hoạt động.
Ngày 8 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam ông Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, sau này là Hội đồng thành viên.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN, nguyên đại biểu Quốc hội khóa 14, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Ông Đinh La Thăng bị khởi tố vì có những sai phạm trong thời gian làm bí thư đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Ngay sau đây là ý kiến của người dân tại các địa phương về vụ việc khởi tố và bắt tạm giam ông Đinh La Thăng mà nhóm phóng viên của chúng tôi vừa tổng hợp.
Việc làm chưa có tiền lệ đối với Đảng và nhà nước ta khi mà bắt ông Đinh La Thăng là một đảng viên mà phụ trách chức vụ cao cấp.
Nhất là ủy viên Bộ Chính trị, đồng thời trước đó cũng đã làm bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Và sau này là về Trung ương làm phó ban kinh tế Trung ương.
Mà việc làm này tôi cho rằng đúng là chưa có tiền lệ.
Tôi và cử tri cũng rất là quan tâm và đồng thời cũng rất là tán thưởng và đồng tình.
Việc làm này của Đảng rất là nghiêm túc, đồng thời cũng đã lấy lại cái niềm tin cho nhân dân.
Là thấy rằng là Đảng không có loại trừ một cái đảng viên ở phụ trách chức vụ cao cấp.
Hoặc là đảng viên bình thường hoặc là người dân khi mà có liên quan đến vấn đề tham ô tham nhũng.
Đều là bị đưa ra xét xử và xử lý đàng hoàng.
Tôi thấy rằng là cái quyết tâm chính trị của Đảng, nhà nước ta rất là cao.
Và việc thực hiện đó thì đến giờ này chú thấy rằng khi hay tin là chú rất là mừng.
Mừng cái đoàn thiết này chủ trương của Đảng, nhà nước.
Và nói như kiểu đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nói là lò đã nóng rồi.
Củi tươi đưa vào cũng cháy.
Và tôi cho rằng là cái việc đó thì nó phù hợp với lòng dân và chính điều đó mới giữ được cái chế độ mình.
Tôi thấy theo cái chủ trương nhà nước mà chống tham nhũng, thực hiện cái điều này là hết sức là đúng đắn.
Đúng với cái lòng dân.
Thật ra trong cái lúc mà đất nước ta còn nghèo mà ông này ông lợi dụng chức quyền để là lấy tiền tư riêng.
Thì cái này đúng ra là đối với một cán bộ mà đảng viên cấp cao mà làm như vậy thật ra là nó không đúng.
Đối với dân người ta cũng không đồng tình cái chỗ này.
Chúng tôi thấy rất rất là có đồng tình ủng hộ cái việc mà coi như quan điểm của Đảng và Chính phủ về vấn đề kiên quyết chống tham nhũng.
Làm cái này tạo cho đất nước.
Cho nhân dân là tin tưởng, phấn khởi và đường lối lãnh đạo của Đảng trong việc phòng chống tham nhũng của năm 2017 cũng như năm tiếp theo.
Trong phần tin tiếp theo, hơn 1.000 người dân vùng lũ huyện Văn Chấn được khám chữa bệnh miễn phí.
Thay đổi thời tiết, bệnh về đường hô hấp tăng cao ở trẻ nhỏ.
Ngày 8 tháng 12, ông Nguyễn Ngọc Thiện, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng đoàn công tác của Bộ Văn hóa đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Hà Nam về lĩnh vực văn hóa, thể dục thể thao trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Hà Nam trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là văn hóa thể thao du lịch.
Bộ trưởng nhấn mạnh, Hà Nam có rất nhiều tiềm năng để phát triển văn hóa thể thao du lịch toàn diện.
Trong chiến lược phát triển văn hóa thể thao du lịch trong thời gian tới, Bộ trưởng đề nghị tỉnh Hà Nam nên xác định phát triển kinh tế nên song hành cùng giữ gìn bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa.
Đối với du lịch, tỉnh Hà Nam được đánh giá có xuất phát điểm chậm hơn các tỉnh khác, nhưng đây cũng là cơ hội để Hà Nam học hỏi, rút kinh nghiệm từ các tỉnh đi trước để tìm cho mình được hướng đi phù hợp, bài bản với hướng đi riêng.
Bộ trưởng cho rằng du lịch muốn phát triển thì tỉnh quan tâm có các chính sách ưu đãi, tạo mọi điều kiện để thu hút các nhà đầu tư lớn, có tiềm năng và tâm huyết với ngành du lịch. Cùng với đó phải tạo ra được sản phẩm du lịch đặc trưng, độc đáo để thu hút và giữ chân khách du lịch.
Bộ trưởng cũng đề nghị tỉnh Hà Nam cần ưu tiên quy hoạch thiết chế văn hóa, thể thao cơ sở ở khu vực trung tâm để khai thác được hết lợi thế, phục vụ nhu cầu hưởng thụ văn hóa của nhân dân.
Chiều ngày 8 tháng 12 tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn, Việt Nam đã diễn ra hội nghị rút kinh nghiệm thí điểm giao lưu công tác chính trị giữa đồn biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị, Bộ đội Biên phòng Lạng Sơn Việt Nam và trạm kiểm tra biên phòng Hữu Nghị Quan, Tổng đội Công an Biên phòng Quảng Tây, Trung Quốc.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo biên phòng các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu và Điện Biên.
Các hoạt động giao lưu công tác chính trị giữa hai đồn biên phòng đã đạt được nhiều kết quả với nhiều nội dung như giao lưu học tập công tác xây dựng Đảng, giao lưu học tập ngôn ngữ hữu nghị Việt Trung, giao lưu văn hóa thể thao.
Từ kết quả đạt được, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế hữu nghị Lạng Sơn, Việt Nam và trạm kiểm tra biên phòng hữu nghị Quan, Quảng Tây, Trung Quốc tiếp tục ký cam kết thi đua giao lưu năm.
2018. Tại hội nghị giao lưu hai đồn biên phòng, hai bên đã tham gia trồng cây tại cửa khẩu quốc tế hữu nghị Lạng Sơn và xem triển lãm ảnh mỹ thuật, thư pháp và tranh do chính các cán bộ, chiến sĩ lực lượng biên phòng Việt Nam, Trung Quốc sáng tác.

Đến nay, người dân vùng bị thiệt hại đang từng bước khắc phục khó khăn, khôi phục sản xuất và ổn định đời sống.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Champasak, đồng chí Mệch Sạ Vản Phong Phị Thạc chia sẻ những thiệt hại về người và tài sản do thiên tai gây ra đối với nhân dân các tỉnh miền Trung nói chung và nhân dân tỉnh Quảng Nam nói riêng.
Nhân dịp này, đồng chí Mịch Sạ Vẳn Phong Phị Thạc đã trao số tiền 10.000 đô la, tương đương hơn 200 triệu đồng cho tỉnh Quảng Nam để góp phần giúp đỡ người dân bị thiệt hại do cơn bão số 12 gây ra.
Với tinh thần tương thân tương ái, vừa qua tại Ủy ban nhân dân xã Phúc Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, Sở Y tế tỉnh Yên Bái đã tiến hành thăm khám, kiểm tra sức khỏe, cấp phát thuốc và trao quà cho người dân vùng lũ.
Qua đó đã có hơn 1.000 người dân được khám và chữa bệnh miễn phí.
Theo đó, hơn 1.000 người dân xã Phúc Sơn, chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số vùng lũ, được khám sàng lọc các bệnh như tim mạch, đau thắt lưng, viêm phế quản và một số bệnh khác.
Phần lớn người dân đến khám là những người già có hoàn cảnh khó khăn, mắc bệnh nhưng không có điều kiện khám chữa bệnh.
Đồng thời cũng có nhiều người bị nước lũ cuốn trôi hết tài sản, nhà cửa. Toàn bộ kinh phí được chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam tài trợ miễn phí.
Cảm ơn nhà nước cũng quan tâm.
Có gì cũng để giúp đỡ dân dân.
Hôm nay là đến khám bác sĩ ở dưới thì rất nhiệt tình và dân dân ai cũng cảm động.
Hôm nay về khám, ai cũng về khám thì cũng có được sức khỏe, cán bộ bác sĩ quan tâm đến nhân dân.
Chương trình khám chữa bệnh.
Tư vấn trên địa bàn vùng lũ tỉnh Yên Bái được thực hiện trực tiếp bởi đội ngũ hơn 30 cán bộ các y, bác sĩ chuyên khoa hàng đầu của Bệnh viện Bạch Mai.
Hôm nay Bệnh viện Bạch Mai kết hợp với lại Sở Y tế Yên Bái được lên đây khám và phát thuốc tặng quà cho bà con ở đồng bào lũ lụt ở đây.
Và cũng qua đây là cũng góp phần cho coi như bà con được ổn định cuộc sống.
Để làm cái công tác từ thiện với bệnh viện Bạch Mai thì nói chung là cũng thường xuyên có những cái chuyến đi công tác từ thiện đến các cái vùng đồng bào khó khăn.
Rồi vùng lũ lụt, rồi là những cái vùng mà đặc biệt khó khăn thì cũng là thường xuyên đến với bà con bằng cái công tác từ thiện, đến khám bệnh, rồi phát thuốc, rồi là tặng quà.
Chương trình là hoạt động nhân đạo có ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm giúp hàng nghìn người dân được các bác sĩ chuyên khoa hàng đầu khám và chữa bệnh miễn phí.
Góp phần phát huy tinh thần tương thân tương ái của cả.
Cùng đồng hành, chung tay vì sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe cho nhân dân vùng lũ, giúp nhân dân mau chóng vượt qua mọi khó khăn sau lũ, vươn lên ổn định cuộc sống.
Tại Hải Dương, nhiều ngày qua thời tiết có sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm.
Ngày ấm, sáng sớm và tối muộn thì lại lạnh, khiến cho nhiều trẻ đã phải nhập viện liên quan đến bệnh về đường hô hấp.
Tuy nhiên, không ít phụ huynh còn chủ quan và chăm sóc trẻ không đúng cách khi trẻ mắc bệnh.
Bệnh viêm đường hô hấp là một trong những bệnh trẻ hay mắc về mùa lạnh.
Khi giao mùa, thời tiết có sự chênh lệch cao giữa ngày và đêm.
Khi mắc bệnh thường có các triệu chứng như khó thở, sốt nhẹ, ho và chảy nước mũi.
Hiện khoa hô hấp Bệnh viện Nhi Hải Dương đang có khoảng 40 bệnh nhi nội trú.
Cứ gió thay đổi thời tiết rét hay là ấy là cháu lại bị, lúc ở nhà cháu bị ho, cho hắt hơi, xong cháu khò khè, cháu không thở. Thế là đến hôm sáng sau cho cháu đi viện. Dự báo những ngày tới trời sẽ trở rét, bác sĩ khuyến cáo phụ huynh nên giữ ấm cho trẻ, tránh những nơi có gió lùa. Trẻ bị sốt thì cha mẹ nên để ở nhà theo dõi. Những trẻ đi mẫu giáo, nhà trẻ sẽ rất dễ mắc các bệnh đường hô hấp. Do vậy, các trường phải bảo đảm phòng kín gió, tránh gió lùa. Cái thời tiết như thế này thì trẻ rất dễ bị nhiễm lạnh và đặc biệt là vi khuẩn virus nó phát triển hơn, cho nên là trẻ những cái bệnh lý về viêm đường hô hấp, viêm phổi, viêm tiểu phế quản mắc rất nhiều. Và cũng khuyến cáo đối với các bà mẹ là những cái thời
thế là đến hôm sáng sau là cho cháu đi viện
dự báo những ngày tới trời sẽ trở rét bác sĩ khuyến cáo phụ huynh nên giữ ấm cho trẻ tránh những nơi có gió lùa
trẻ bị sốt thì cha mẹ nên để ở nhà theo dõi
những trẻ đi mẫu giáo nhà trẻ sẽ rất dễ mắc các bệnh đường hô hấp
do vậy các trường phải bỏ đảm phòng kín gió tránh gió lùa

nơi hàng triệu tín đồ Cơ đốc giáo hàng năm vẫn hành hương theo con đường.

và đặc biệt là phải cho trẻ uống nhiều nước ấm để làm ấm đường hô hấp
Và cũng không có đại sứ quán nước ngoài nào đóng ở Jerusalem. Bất chấp nhiều thách thức, khoảng 20 vạn người Palestine hiện nay vẫn đang sống.